Phụ nữ này khai tên Bùi Linh, tự xưng là nhân viên dược của Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Linh cho biết toàn bộ số hàng này đang chuẩn bị được giao dịch cho một người khác với giá 18 triệu đồng một thùng.
Mỗi thùng 50 hộp, mỗi hộp 50 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Đây là cái giai đoạn dịch hô hấp cấp corona, vấn đề đặt ra là rất là nóng, cả hệ thống chính trị và người dân cũng đang vào cuộc cả.
Nhiều trường hợp đến phút này người ta vào hỏi mua là người ta bảo không có.
Thực tế là có cuối cùng là gì, vẫn phải từ tai mắt từ dân và chúng tôi xử lý qua những đường dây nóng.
Thế thì chúng tôi có những việc mà phải bắt quả tang.
Trường hợp đó là nói là nó sẽ diễn ra như vậy là những lúc là nó rất bất buộc là tôi phải ứng trực thường xuyên.
Chúng tôi đã xử lý những trường hợp như thế và công tác tuyên truyền phòng ngừa đưa lên thông tin đại chúng.
Thì cái việc đó thì tôi nghĩ là mang tính răn đe rất lớn.
Hiện đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội.
Đã lập biên bản.
Thu giữ 6 thùng khẩu trang không rõ nguồn gốc này và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm ma túy.
Một đồng chí cán bộ công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã bị thương.
Vào ngày 11 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin.
Mươi viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, một số đối tượng lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở.
Sử dụng súng quân dụng bắn về phía tổ công tác khiến đại úy Nguyễn Trung Dũng.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy.
Công an huyện Vân Hồ bị thương ở vùng bụng. Đồng chí đã.

Giết người, cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 1, trong lúc tuần tra trên đường Lý Thái Tổ, quận 10.
Công an tp hcm phát hiện Trinh có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Trinh không chấp hành và rút súng ra đe dọa rồi vào một nhà dân lẩn trốn.
Đến trưa ngày 2 tháng 2, khi phát hiện Trần Duy Trinh tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã tổ chức vây bắt đối tượng.
Tại đây, Trinh đã dùng súng bắn nhiều phát về phía lực lượng công an.
Sau đó cướp một xe gắn máy bỏ chạy.
Khi chạy đến địa bàn huyện Tân Phú, Trinh đã bị bắt giữ cùng với một khẩu súng.
Một quả lựu đạn, hai hộp tiếp đạn và 29 viên đạn.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Tuấn hay còn gọi là Tuấn Sói.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Hiệp Đức và 8 đối tượng khác để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó phát hiện nhiều nghi vấn trong hoạt động phạm tội của nhóm đối tượng trên.
Địa bàn huyện Hiệp Đức, công an tỉnh Quảng Nam đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua quá trình điều tra và xác minh, ban chuyên án tiến hành bắt giữ Trần Văn Tuấn.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu, liên hệ với các đối tượng hình sự tại tp hcm.
Để thực hiện hành vi phạm tội cùng với 8 đối tượng khác trong đường dây.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm, tổ công tác đã thu giữ hơn 161 triệu đồng.
Ba điện thoại di động các loại và các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Đồng thời triệu tập làm rõ hành vi vi phạm của 10 đối tượng khác có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu, từ đầu tháng 1 năm 2020 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Với tổng số tiền hơn 40 tỷ đồng.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Tài sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại phường Thốt Nốt.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Đối tượng Đặng Anh Tuyên sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khóm Nguyễn Du.
Phường Bình Minh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Trần Minh Hùng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Vọng Đông.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.